Số bệnh nhân nhiễm COVID-19 tăng cao, trong khi đó thì nhân lực, vật lực phục vụ cho việc điều trị và phòng chống dịch bệnh thì thiếu hụt.
Đó là tình trạng đang xảy ra đối với thành phố Đà Nẵng.
Và Chủ tịch UBND thành phố đang kêu gọi các tỉnh thành cùng tham gia hỗ trợ đội ngũ y bác sĩ, cùng quyết tâm khống chế dịch bệnh trong đợt này.
Hiện tại nhân lực ngành y tế Đà Nẵng đang ở vào thời điểm khó khăn.
Đặc biệt, đội ngũ y bác sĩ, kỹ thuật viên đang công tác tại ba bệnh viện lớn và các cơ sở y tế đã bị phong tỏa và trong tình trạng cách ly toàn bộ.
Vì vậy, để góp phần vào hiệu quả cho công tác phòng chống dịch, Ủy ban nhân dân rất mong nhận được sự hỗ trợ của đội ngũ y bác sĩ từ các tỉnh thành tình nguyện đến Đà Nẵng cùng quyết tâm khống chế và đẩy lùi dịch bệnh.
Được biết, ngay sau lời kêu gọi của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, thành phố Hải Phòng đã quyết định cử đoàn cán bộ 33 người gồm 8 bác sĩ và 25 điều dưỡng, đồng thời hỗ trợ thành phố 5 tỷ đồng để thực hiện công tác phòng chống dịch.
Đà Nẵng và Hải Phòng là hai địa phương kết nghĩa từ năm 1960 trong phong trào cổ vũ động viên nhau giữa hậu phương lớn và tiền tuyến lớn.

Điện thoại di động 0905 117 877, 0914 169 600, tài khoản số 3761 0904 1876 91999 tại kho bạc nhà nước thành phố Đà Nẵng.